hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xuống sát mặt sông nên bị lật. Ngay khi nhận được tin báo, chính quyền xã.
Động các lực lượng phương tiện ứng cứu khẩn cấp cùng người dân giúp tìm kiếm các nạn nhân còn mất tích. Dàn cảnh giao bán xe trên mạng rồi cướp tài sản. Đoàn Thanh Hải trú tại phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố.
Đoàn Thanh Hải là đối tượng chủ mưu thực hiện vụ mua bán một chiếc xe máy cho anh Nguyễn Văn Phát ở tỉnh Bình Dương với số tiền là 7 triệu đồng.
Tuy nhiên, với ý định chiếm đoạt lại toàn bộ số tiền và chiếc xe máy đã bán cho anh Phát, đối tượng Hải giả vờ lấy xe để đi thay phụ tùng thì bị anh chặn lại.
Ngay lúc này, Hải đã lấy một con dao được cất giấu dưới yên xe đưa ra đe dọa khiến anh Phát hoảng sợ bỏ chạy rồi lấy xe máy tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, công an phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa đã điều tra bắt giữ Hải cùng tang vật để tiếp tục điều tra.
Hai đối tượng trộm xe mô tô khi đang trên đường đi tiêu thụ đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng là Nguyễn Văn Văn và.
Lê Văn Vịnh cùng chú tại tỉnh Hải Dương khai nhận khoảng 7 giờ ngày 23 tháng 3 đã lấy trộm chiếc xe mô tô của chị Nguyễn Thị Ánh Tuyết.
Trong lúc cả hai đang điều khiển xe đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Qua làm việc, Văn và Vịnh cũng khai nhận phương tiện mà hai đối tượng dùng để đi trộm là xe mà cả hai đã trộm được trước đó.
Qua test nhanh, cả hai đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Được biết Văn có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, Vịnh có một tiền án về tội trộm cắp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đến giúp hàng xóm làm nhà và ở lại ăn tối, nhóm đối tượng rủ nhau đánh bạc đã bị lực lượng công an xã Quyết Thắng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn phát hiện, bắt quả tang.
Trước đó, trong khi tuần tra, công an xã Quyết Thắng phát hiện bắt quả tang 9 đối tượng người địa phương đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tăng vật thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng tổng số tiền hơn 16 triệu đồng cùng nhiều dụng cụ để đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Hữu Lũng tiếp tục điều tra xử lý.
trước đó trong khi tuần tra công an xã quyết thắng phát hiện bắt quả tăng chín đối tượng người địa phương đang đánh bạc
hiện vụ việc đang được công an huyện hữu lũng tiếp tục điều tra xử lý

hiện vụ việc đang được công an huyện hữu lũng tiếp tục điều tra xử lý